Cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại đưa hơn 300 công dân Việt Nam tại Nhật Bản.
Gặp khó khăn trong dịch COVID-19 về nước an toàn.
Chuyến bay xuất phát từ sân bay Narita chở những công dân có hoàn cảnh đặc biệt.
Như phụ nữ mang thai, người bệnh hiểm nghèo, trẻ em, người cao tuổi.
Các trường hợp gặp khó khăn đặc biệt về kinh tế, du học sinh, lao động hết hạn visa.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.